Không có công ăn việc làm, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Nguyễn Tuấn Anh, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã mua ma túy về bán lại kiếm lời và bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ 4 bánh heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan. Đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận.
Do trước đây có thời gian làm thuê ở khu vực Tây Bắc, Tuấn Anh quen và móc nối với một đối tượng ở Sơn La.
Trước khi bị bắt một tuần, đối tượng lên Sơn La mua 4 bánh heroin với giá 150 triệu đồng một bánh và mang về huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để bán lại với giá 185 triệu đồng một bánh.
Khi đang trên đường đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.